Kính thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân quận 8 vừa hoàn tất cáo trạng truy tố.
Chuyển sang Tòa án Nhân dân quận 8 để xét xử đối với ba bị can về tội chống người thi hành công vụ.
Và ba bị can này đã có hành vi xô xát với nhân viên y tế trong quá trình lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Tại quận 8 tp hcm xảy ra vào tháng 9 năm 2021.
Ba bị can gồm Liêu Tuấn Trọng 53 tuổi, Huỳnh Thị Cẩm Hương 47 tuổi vợ ông Trọng.
Và Liêu Thanh Thảo, 23 tuổi, con gái ông Trọng, cùng ngụ phường 4 quận 8.
Theo cáo trạng vào ngày 24 tháng 9, tổ công tác lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 phường 4 quận 8.
Gồm bác sĩ Dương Thái Nguyên cùng hai tình nguyện viên chống dịch là anh Ngô Quốc Phong và Nguyễn Hoàng Nam.
Làm nhiệm vụ lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín, thực hiện nhiệm vụ tại tổ dân phố 9 vùng vàng giai đoạn 4.
Lấy mẫu lần hai cho 60 hộ theo hình thức xét nghiệm nhanh.
Khi các nhân viên y tế lấy mẫu xét nghiệm gần hết cho người dân trong tổ dân phố.
Thì ông Lưu Tuấn Trọng sinh năm 1971 từ nhà ra đề nghị được phát qua xét nghiệm.
Để đem về tự lấy mẫu để hạn chế bị lây nhiễm chéo tại nơi lấy mẫu chung.
Tuy nhiên, để tránh việc lấy mẫu không đảm bảo quy trình sẽ cho kết quả không chính xác.
Nên anh Nam đã không đồng ý phát que cho ông Trọng, dẫn đến hai bên xảy ra tranh cãi.
Khi anh Phong lấy xe máy đi sang điểm xét nghiệm khác thì bị ông Trọng nắm áo kéo lại.
Đòi xem bản tên để phản ánh, khiến anh Phong bị té ngã xuống đường.
Lúc này Lưu Thanh Thảo 23 tuổi là con của Trọng và Huỳnh Thị Cẩm Hương 47 tuổi là vợ của Trọng.
Chạy đến dùng ghế nhựa bán nhựa ném vào hai tình nguyện viên trong tổ lấy mẫu.
Những người này còn làm áo bảo hộ khẩu trang của anh Phong và anh Nam bị rách.
Mươi bộ kit xét nghiệm rớt xuống đất không còn giá trị sử dụng.
Vụ việc sau đó được tổ trưởng dân phố trình báo lên cơ quan công an quận 8 để làm rõ.
Tại cơ quan điều tra, ông Lưu Tuấn Trọng, Huỳnh Thị Cẩm Hương và Lưu Thị Thanh Thảo.
Khai nhận về hành vi xô xát với nhân viên lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.